Từ sau khi nâng cấp thành đối tác chiến lược vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á năm 2000.
Và đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á năm hai nghìn.
Việt Nam và Nhật Bản đã thực sự có một mối quan hệ toàn diện và sâu sắc.
Và cho đến thời điểm hiện nay, thị trường Việt Nam vẫn luôn là một thị trường hấp dẫn.
Thu hút các nhà đầu tư Nhật Bản.
Đây là lần thứ ba ông Yukimasa Sekine đến thị trường Việt Nam.
Sau hai lần trực tiếp đến Việt Nam để nghiên cứu, tìm hiểu thị trường.
Lần này ông đã đưa một đoàn các doanh nghiệp của Nhật Bản đến với Việt Nam.
Nhằm thể hiện mong muốn của các nhà đầu tư Nhật Bản được gia nhập đầu tư vào thị trường Việt Nam.
Theo ông Yukimasa Sekine, các nhà đầu tư Nhật Bản đánh giá rất cao thị trường Việt Nam.
Bởi Việt Nam được coi là một thị trường tiềm năng và rộng lớn đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Việt Nam và Nhật Bản là hai quốc gia đã có mối quan hệ lâu đời.
Đặc biệt là trong mối quan hệ kinh tế.
Thương mại. Hai quốc gia cũng có khá nhiều điểm chung về văn hóa.
So với thị trường Singapore hay Hồng Kông thì thị trường Việt Nam có phần nhỏ bé hơn.
Thế nhưng có thể nói Việt Nam có một thị trường rất tiềm năng với những người tiêu dùng tinh tế và nhạy bén.
Chúng tôi rất hy vọng sau chuyến đi lần này, các nhà đầu tư của chúng tôi có thể gia nhập vào thị trường Việt Nam.
Và được người dân Việt Nam đón nhận.
Chúng tôi cũng hy vọng có thể tăng cường hợp tác đầu tư với các doanh nghiệp của Việt Nam trong thời gian tới.
chúng tôi sẽ tăng cường hợp tác đầu tư với các doanh nghiệp của việt nam trong thời gian tới
Kim ngạch xuất khẩu sang Nhật Bản 8 tháng đầu năm 2016 lên 9,42 tỷ đô la Mỹ, tăng trưởng 2,1% so với cùng kỳ năm trước.
Điều đó đã chứng minh sự hấp dẫn của thị trường Việt Nam đối với các nhà đầu tư Nhật Bản.
Hiện tại chúng tôi đang có hai văn phòng chính tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Với nhiệm vụ chính là hỗ trợ cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Nhật Bản đến đầu tư tại thị trường Việt Nam.
Điều đó cho thấy các doanh nghiệp của chúng tôi rất quan tâm tới thị trường Việt Nam.
Và không ngừng tăng cường đầu tư, tìm hiểu và gia nhập vào thị trường của các bạn.
Có thể nói Việt Nam là một thị trường rộng lớn và hấp dẫn đối với các nhà đầu tư Nhật.
Thị trường Việt Nam cũng còn rất nhiều tiềm năng cần được khai phá.
Trong những năm qua, chính phủ Việt Nam luôn luôn nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tạo điều kiện thuận lợi để thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có các doanh nghiệp của Nhật Bản tới đầu tư tại thị trường Việt Nam.
Chính phủ hai nước cũng đã ban hành chiến lược công nghiệp hóa trong khuôn khổ hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
Hướng tới năm 2020, tầm nhìn tới năm 2030.
Với 6 ngành công nghiệp: điện tử, máy nông nghiệp, chế biến nông thủy sản.
Đóng tàu, môi trường, tiết kiệm năng lượng và sản xuất ô tô, phụ tùng.
Và những lĩnh vực mà phía Nhật Bản có thế mạnh phù hợp với nhu cầu phát triển.
Trình độ của Việt Nam nhằm hướng tới mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương.
Lên 60 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.